Kính chào quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai đối tượng.
Châu Rát và Châu Sóc Na cùng chú tại huyện Tịnh Biên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra vào khoảng giờ 15 phút ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Anh Phạm Huỳnh Thanh và ông Phạm Tuyên, cha của Thanh.
Trú tại ấp An Hòa, xã An Hảo, huyện Tịnh Biên.
Đang ngủ trong nhà thì nghe chuông báo động nên mở cửa kiểm tra.
Thì thấy Châu Sóc Na và Neang Niêng đang đứng trước nhà.
Cho rằng Na và Niêng xuất hiện giữa đêm khuya là kẻ trộm.
Nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Na điện thoại cho Châu Rát và hai người bạn đến giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Rát và Na đã dùng dao chém cha con ông Tuyên trọng thương.
Rồi bỏ về nhà.
Cha con ông Tuyên sau đó được người thân đưa đi cấp cứu.
Tỷ lệ phần trăm tổn thương cơ thể do thương tích gây nên đối với anh Thanh.
Là 41% và ông Tuyên là 2%.
Giả gái liên tiếp gây ra 10 vụ cướp, cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch tiến hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra.
Là những đối tượng không có nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài.
Từ đầu tháng 1 năm 2022 đến cuối tháng 3 năm 2022.
Bốn đối tượng từ 18 đến 20 tuổi sử dụng xe máy.
Đi theo nhóm từ 2 đến 3 người.
Giảo quanh địa bàn các xã giáp danh của khu công nghiệp Nhân Trạch để gây án.
Khi đi, các đối tượng ăn mặc giả gái, mang hung khí.
Khi phát hiện con mồi, chúng vào gây sự hoặc xin đều.
Rồi dùng hung khí đe dọa nạn nhân cướp tài sản và nhanh chân tẩu thoát.
Trong thời gian trên, nhóm này đã thực hiện hơn 10 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Nhân Trạch.
Tài sản cướp được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Công an huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với 4 đối tượng về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Nhận được tin báo của người bị hại về việc bị kẻ gian lẻn vào nhà trộm cắp hai chiếc xe máy.
Công an huyện Kiến Sương đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các xã lân cận.
Tích cực điều tra làm rõ và bắt khẩn cấp Lê Hồng Quân và Phạm Quang Thuấn.
Cùng chú tại xã Vũ Lạc, thành phố Thái Bình là hai đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trên.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài.
Đã rủ nhau mang theo kìm cộng lực cắt khóa cổng khóa cửa của gia đình bị hại.
Và trộm cắp hai chiếc xe máy.
Mở rộng vụ án, công an huyện Kiến Sương bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Sơn.
Trú tại huyện Kiến Sương là đồng phạm trong vụ trộm và bắt Lương Văn Tuấn.
Trú tại huyện Kiến Sương về hành vi chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai đối tượng cùng 5 bánh heroin vừa bị công an huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vàng Lao Lừ sinh năm 1985 và Vàng Lao Nhìa sinh năm 1998.
Cùng chú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La bị bắt giữ.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ 5 bánh heroin có trọng lượng 1.400.
Một viên ma túy tổng hợp trên 1 triệu đồng cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tối qua, trong quá trình tăng ca tuần tra kiểm soát địa bàn, công an phường Thanh Khê Đông.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh thiếu niên.
Đang chuẩn bị hung khí đi hỗn chiến.
Khi tuần tra qua khu vực số nhà 1291 Nguyễn Tất Thành, tổ tuần tra.
Phát hiện một nhóm thanh thiếu niên có biểu hiện nghi vấn tụ tập nên dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, số thanh niên trên bỏ chạy.
Công an phường Thanh Khê đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được Lê Tự Hậu quê tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Qua kiểm tra xung quanh hiện trường, phát hiện và thu giữ được 4 thùng vỏ chai bia.
bên trong chứa xăng, trên miệng chai có nhét vải và 6 cây dao tự chế.
Cùng hai xe mô tô do đối tượng bỏ chạy để lại.
Tiến hành làm việc, Hậu thừa nhận số vỏ chai bia trên dùng để làm bom xăng tự chế.
Cùng 6 cây dao được nhóm của Hậu chuẩn bị để đi đánh nhau giải quyết mâu thuẫn.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục truy xét số thanh niên còn lại.
Trong khi đó, liên quan đến vụ một nhóm hơn 10 đối tượng mang theo súng và hung khí.
Tìm đến nhà đối tượng cầm đầu của băng nhóm khác để thanh toán nhau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 8 đối tượng.
Về các hành vi gây dối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản và cố ý gây thương tích.
Tám đối tượng bị bắt giam gồm Nguyễn Hữu Hiền, Nguyễn Việt Tiến, Phạm Phú Liêu, Võ Vĩ Khang.
Huỳnh Trường An, Dương Gia Luận, La Hải Đăng cùng chú tại thành phố Rạch Giá.
Và Phạm Gia Nguyên trú tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Theo kết quả điều tra vào đêm mồng 2 Tết, nhóm 8 đối tượng trên và một số đối tượng khác.
Hẹn nhau với nhóm của Sa Thanh Hải đến tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá để đánh nhau, nhưng nhóm của Hải không đến. Tức giận, cả nhóm mang theo súng.
Hung khí rủ nhau qua nhà Hải ở đường Ngô Quyền, phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá.
Do nhóm của Hải đóng cửa cố thủ bên trong nhà nên các đối tượng trên đã dùng súng bắn.
Nhiều phát rồi dùng dao tự chế chém gây hư hỏng hai cánh cửa kính cường lực.
Và làm Hải bị thương ở chân rồi tẩu thoát.
Sau đó từng đối tượng lần lượt bị cơ quan công an bắt giữ, riêng Lê Thái Bình.
Trú tại thành phố Rạch Giá, hiện đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Ra quyết định khởi tố và phát lệnh truy nã.
Còn tại Hà Nội, trong quá trình điều khiển xe máy đi tìm nhóm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.
Một đối tượng trong nhóm côn đồ nhí đã không làm chủ được tốc độ.
Đâm trúng một phụ nữ đi xe đạp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Đây không phải là lần đầu các nhóm thanh thiếu niên gây dối trật tự công cộng.
Rồi gây tai nạn như thế này.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại quận Hoàn Kiếm.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Đỗ Minh Quân sinh năm 2005.
Hộ khẩu thường trú tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Quân là chủ mưu của vụ việc rủ bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Trên đường đi, Quân đã gây ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến một người phụ nữ tử vong tại phố Lò Sũ.
Bản thân Quân cũng bị thương nặng.
Cháu đi sang bên Long Biên để tìm cái nhóm kia.
Nhưng mà bọn cháu lúc đấy không tìm thấy.
Trên cái đoạn đường đi về thì có gặp một cụ già đang dắt xe qua.
Thì lúc đấy bọn cháu đang đi.
Kiếm và Long Biên để tìm đối thủ. Giải quyết mâu thuẫn hay đi tranh chấp thì bọn cháu thường đi đông người và thường đi tụ tập.
Bọn cháu thường có phóng lợn hay là tuyếp tự chế.
Hung khí thì đến nơi có mặt thì đã có sẵn rồi.
Mà đang trên đường về thì chúng cháu nhận được tin là có tai nạn.
Thế là chúng cháu đã quay đầu lại để xem.
Chỉ vì những mâu thuẫn cá nhân mà thời gian qua.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên đã sử dụng hung khí.
Tham gia giao thông trên đường với tốc độ cao.
Gây nguy hiểm cho chính mình và nhiều người xung quanh.
Trước tình hình này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cũng đã tăng cường các tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ ra quân đấu tranh ngăn chặn.
Của quân phố thì công an quận cũng chủ động thành lập.
qua các biện pháp nghiệp trang trí xét
Thì chúng ta tiến hành lập hồ sơ răn đe cam kết.
Nhưng cái nhận thức của các cái đối tượng này là nhận thức.
Rất là hạn chế và có cái dấu hiệu.
Coi thường pháp luật.
Dẫn đến có các hành vi mang theo kiếm hẹn hò.
Tập đánh nhau gây mất an ninh trật tự. Thế thì qua cái việc công tác điều tra truy xét.
Thì xác định được phần lớn.
Của gia đình.
Hiện cơ quan công an đã làm rõ được vai trò của các đối tượng liên quan.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu.
Để xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện.
Phạm Văn Cung đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền.
Lên tới hàng chục tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử.
Hai bị cáo Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ.
Cùng trú tại thành phố Vĩnh Long.
Hành nghề xe ôm cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, lợi dụng danh nghĩa trụ trì.
Chùa Phước Quang và trung tâm cô nhi viện.
Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Qua đó Cung giới thiệu về công việc từ thiện của mình.
Và tự nêu lên hoàn cảnh điều kiện khó khăn vất vả.
Trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi.
Nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật.
Để được cho mượn tiền.
Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay và chiếm đoạt tiền.
Của bốn người hơn 67 tỷ đồng.
Bị cáo Cung bị bắt tạm giam từ cuối năm 2020 đến nay.
Bị cáo Sĩ được tại ngoại.
Trong buổi sáng nay.
Hội đồng xét xử đã thẩm tra lý lịch các bị cáo.
Và những người liên quan.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày 13 và 14 tháng 4.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Phủ Lý tỉnh Hà Nam cho biết.
Đã vận động thành công đối tượng Bùi Quốc Thắng.
Trú tại phường Lam Hạ, thành phố Phủ Lý.
Ra đầu thú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 8 năm 2019.
Đối tượng Thắng đã giả mạo chữ ký con dấu.
Của anh Vũ Trí Hiếu.
Giám đốc công ty cổ phần dịch vụ xây dựng TH Hà Nam.
Đóng trên địa bàn phường Quang Trung thành phố Phủ Lý.
Để thay đổi đăng ký doanh nghiệp.
Và chuyển nhượng toàn bộ công ty cho anh Nguyễn Quang Huy.
Trú tại phường Minh Khai thành phố Phủ Lý.
Với số tiền 430 triệu đồng.
Sau đó Thắng bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra xác minh.
Cơ quan công an xác định được Thắng đang sinh sống.
Tại các tỉnh phía Nam.
Nên đã cùng gia đình tuyên truyền vận động Thắng ra đầu thú.
Để làm rõ hành vi vi phạm.
Bước đầu Thắng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Do nợ nần nhiều nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thời gian gần đây tại địa bàn thành phố Cà Mau.
Xảy ra một số trường hợp mất trộm tài sản.
Kẻ gian chủ yếu nhắm vào các xe mô tô.
Lợi dụng sự chủ quan lơ là.
Trong việc bảo vệ tài sản của chủ sở hữu.
Các đối tượng đã không mất nhiều thời gian.
Để ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mới đây, trong lúc đang ngồi trò chuyện.
Cùng người quen chiếc xe mô tô vừa mới mua.
Được anh Bùi Hoàng Thanh.
chú xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Đậu cạnh bên chưa đầy chục mét.
Trong lúc bất cẩn thì có một đối tượng leo lên xe của anh.
Để máy và chạy mất.
Cũng với sự chủ quan.
Thậm chí là để xe không rút chìa khóa.
Anh Nguyễn Trần Lê Huỳnh.
Nhân viên của một cửa hàng tại khu vực phường 1.
Thành phố Cà Mau.
Khi đậu xe trước cửa hàng.
Thì bị kẻ gian lấy mất.
Nhận được tin báo về các vụ việc.
Công an thành phố Cà Mau đã triển khai các biện pháp ngăn chặn và truy vết.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cà Mau.
Đã xác định được hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Đồng thời tiến hành bắt quả tang.
Khi hai đối tượng này vừa thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Cùng tăng vật là một xe mô tô.
Hai đối tượng khai tên Nguyễn Trí Khanh.
Và Nguyễn Hải Phương.
Cùng chú thành phố Cà Mau.
Đây là hai đối tượng từng có nhiều tiền án về các tội.
Cướp, cướp giật trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khai thác mở rộng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu hồi hai xe mô tô.
Và một xe mô tô khác đã bị tháo rời.
Chuẩn bị mang đi bán.
Trong vòng có mấy tiếng đồng hồ.
Mà tìm ra cái người lấy xe.
Đó là rất là giỏi rồi.
Em cũng nghĩ là lúc đó là mất xe.
Cũng không có ấy gì, không nghĩ gì.
Rồi buổi chiều chiều.
Mấy anh công an điện vô nói.
Tìm lại được xe em cũng rất là mừng.
Rất là cảm ơn các anh công an.
Xe đi về đó.
Thì cô bác nên cẩn trọng.
Là phá cổ.
Và phá xe là đàng hoàng.
Không nên là.
Để chìa khóa trên xe.
Vì cái đó là để tạo.
Thuận lợi cho cái đối tượng.
Nó lấy cắp.
Ngoài ra, khi có việc đi vào trong nhà.
Hàng quán hay giao dịch.
Người dân cần để xe vào nơi dành cho đậu xe.
Có người trông giữ.
Hoặc trong tầm nhìn của mình.
Tuyệt đối tránh trường hợp chủ quan.
Bởi vì chỉ trong thời gian không lâu.
Đối tượng đã có thể ra tay thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Khi bị mất trộm.
Thì nhanh chóng báo ngay cho cơ quan công an.
Nơi gần nhất để được hướng dẫn.